Tây cơn bão sẽ ảnh hưởng đến cả đất liền Trung Bộ gây gió mạnh, mưa lớn. Dự báo từ đêm nay ngày 18 tháng 12, trên đất liền Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa, gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Sức gió từ cấp 8 trở lên có thể gây thiệt hại về nhà cửa.
Thời gian không còn nhiều, người dân trong vùng cảnh báo gió mạnh hãy nhanh chóng gia cố nhà cửa, nhất là với những loại nhà không kiên cố.
Về diễn biến mưa lớn, mưa tập trung trong đêm ngày 18 tháng 12.
Ngày 19 tháng 12, khu vực Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa, tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Mưa cấp tập chỉ hơn một ngày, người dân cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp.
Sau khi đi qua kinh tuyến 110 sẽ có hai kịch bản xảy ra.
Kịch bản 1, xác suất tới 95% bão sẽ đổi hướng liên tục, đi ngược lên phía Bắc, đi song song với bờ biển Trung Bộ.
Vòng ra ngoài Bắc Biển Đông.
Đây là vùng biển lạnh nên bão sẽ suy yếu dần.
Khả năng thứ hai thấp nhiều, xác suất 5% là bão sẽ đi vào đất liền Trung Bộ gây mưa to và gió mạnh hơn kịch bản 1.
Dù theo kịch bản nào, đây vẫn là một cơn bão nguy hiểm.
Gió mạnh, sóng lớn, đe dọa tàu thuyền biển và nhà cửa, các công trình ven biển, người dân trên các đảo.
Các khu neo đậu tránh trú và các diện tích nuôi trồng thủy hải sản.
Miền Trung tiếp tục sẽ là khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Nếu không chủ động phòng tránh, bão số 9 có thể xảy ra những mất mát về người, về tài sản.
Thực tế từ đầu mùa bão đến nay, trên Biển Đông xuất hiện 3 cơn áp thấp nhiệt đới, 8 cơn bão.
Mặc dù không mạnh bằng bão số 9 hiện tại nhưng đã khiến 4 người thiệt mạng, mất tích.
Khoảng 2.500 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại, cuốn trôi, 15 chiếc tàu thuyền bị chìm, hư hỏng.
Rút kinh nghiệm từ những đợt bão mạnh trước, ngay lúc này, công tác phòng chống bão số 9 đang vô cùng gấp rút.
Thông tin cập nhật từ.
Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đến chiều ngày 18 tháng 12, đã có 11 tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Bình Thuận thực hiện lệnh cấm biển.
Về tình hình tàu thuyền đã thông báo kiểm đếm hơn 58 tàu thuyền của các địa phương từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Hiện có 1.781 tàu hoạt động trên biển.
Các phương tiện này đều đã nhận được thông tin về bão, đang di chuyển vòng tránh, không đi vùng nguy hiểm.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai khuyến cáo lực lượng chức năng tiếp tục hướng dẫn tàu thuyền.
Di chuyển tránh bão hoặc về nơi tránh trú, tạo điều kiện cho các tàu cá và ngư dân ở các địa phương khác vào trú bão.
Đi đôi với các biện pháp đảm bảo an toàn dịch COVID-19, tổ chức bắn pháo hiệu cảnh báo bão cho tàu thuyền và ngư dân ven biển.
Tại các âu tàu cảng biển, tàu thuyền cần được sắp xếp neo đậu đúng cách, tránh để sóng gió va đập gãy vỡ, lật tàu.
Bà con ngư dân, người dân tại các đảo cần tuân thủ hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Những ai còn ở trên tàu thuyền tại khu neo đậu, chòi canh, lồng bè nuôi trồng thủy sản phải lập tức rời khỏi, về nơi tránh bão an toàn.
Trên đất liền, các biện pháp đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, công trình cần được triển khai.
Quý vị và các bạn thân mến, mưa to gió bão đe dọa trực tiếp đến tính mạng tài sản của người dân.
Để đảm bảo hoạt động khai thác trên biển an toàn, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại trong mùa mưa bão năm nay.
Bà con ngư dân cùng chính quyền địa phương cần chủ động triển khai nhiều biện pháp ứng phó với thiên tai hiệu quả, thiết thực.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới về diễn biến của bão.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.